Để giúp các cơ sở kinh doanh hải sản cũng như người dân yên tâm tiêu thụ hải sản.
Ngày 10 tháng 12, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình lập đoàn kiểm kê hàng hải sản lưu kho.
Để bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Cùng ngày, các ngành chức năng tỉnh cũng đã tổ chức kiểm kê và tiêu hủy 606,4 tấn hải sản đông lạnh.
Thu mua trước ngày 30 tháng 8 năm 2016 có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng.
Sau sự cố môi trường biển, tỉnh Quảng Bình tồn đọng hơn 3.000 tấn hải sản đông lạnh.
Sở Y tế Quảng Bình lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện hơn 606,4 tấn hải sản đông lạnh.
Có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng cho phép.
Điều này khiến các chủ cơ sở thu mua cũng như người dân lo lắng về lượng hải sản nhiễm độc này.
Do đó, việc tiến hành tiêu hủy số hải sản không an toàn này giúp người dân cũng như các chủ cơ sở thu mua hải sản.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình yên tâm hơn.

Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Quảng Bình.
Đã lập đoàn kiểm kê hàng hải sản lưu kho không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Theo số lượng, phân chủng loại và kích thước, đồng thời phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đưa toàn bộ khối lượng hải sản bị nhiễm độc trên đi tiêu hủy bằng cách chôn lấp.
Rồi xử lý hóa chất theo đúng quy trình kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
các chủ cơ sở thu mua hải sản lưu kho không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh
và phân chủng loại và kích thước đồng thời phối hợp với sở tài nguyên và môi trường
đưa toàn bộ khối lượng hải sản lưu kho không bảo đảm an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh